Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Mới đây, một trong những người trẻ được vinh danh trong danh sách Forbes Under 30 Việt Nam năm 2000.
Ngô Hoàng Anh đã bị hai nữ sinh tố cáo về hành vi khiếm nhã.
Những từ ngữ nhạy cảm được Hoàng Anh thường xuyên sử dụng khi gửi tin nhắn cho hai nữ sinh này.
Và thời điểm ấy, cả hai thì đều chưa đủ 18 tuổi.
Và chi tiết ra sao? Mời quý vị cùng theo dõi.
Kim Anh, 21 tuổi, đang học tại London, Anh xác nhận với chúng tôi.
Người bị tố trong bài viết cảnh báo về tình trạng quấy rối mà cô đã chia sẻ hồi tháng 2 năm 2020.
Và bạn trẻ vừa được vinh danh trong một danh sách những người trẻ Việt nổi bật mới đây là cùng một người.
Ngô Hoàng Anh, du học sinh tại Đại học Ecole Polytechnique, Pháp.
Em nghĩ người có lời lẽ khiếm nhã như vậy đã không xứng đáng với cái danh học giả rồi.
Chứ đừng nói đến đại diện cho thế hệ trẻ.
Nhi, 19 tuổi, đang học tại Toronto, Canada bức xúc.
Kim Anh và Nhi cho biết hai em là nạn nhân bị Ngô Hoàng Anh quấy rối khi chưa đủ 18 tuổi.
Nắm giữ các chứng cứ nhắn tin qua lại, Kim Anh cho biết.
Ngô Hoàng Anh nhắn tin đề cập tới sex với em từ năm 2018 khi Kim Anh mới 17 tuổi.
Cùng năm đó, Hoàng Anh cũng nhắn tin cho Nhi với nhiều lời lẽ khiếm nhã khi cô đang học lớp 10.
Thời điểm đó, Ngô Hoàng Anh đang là sinh viên Đại học Ecole Polytechnique.
Anh ấy làm quen với em theo kiểu tiền bối với hậu bối.
Nhi kể. Hoàng Anh, Nhi và Kim Anh cũng học tại trường NK, một ngôi trường cấp 3 có tiếng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Em khẳng định giữa em và Hoàng Anh trước đó không hề thân thiết.
Hai người chỉ trao đổi chuyện trường lớp học hành.
Những từ ngữ nhạy cảm được Ngô Hoàng Anh thường xuyên sử dụng để gửi tin nhắn cho các nữ sinh này.
Năm 2020, ảnh đề nghị em gọi điện, cởi đồ trong khi bạn trai em đi vắng.
Kim Anh kể, Hoàng Anh quấy rối không chỉ em mà là một cộng đồng nữ sinh.
Cựu học sinh từ NK, LTV.
Kim Anh cũng là người đầu tiên dũng cảm lên tiếng tố cáo Ngô Hoàng Anh vào năm 2022.
Kim Anh cho biết, mình là một đứa hay giấu.
Nên có những điều mất rất nhiều thời gian để có đủ can đảm mà kể lại.
Chuyện này xảy ra cách đây khoảng 2 năm, khi mình học lớp 12 và kéo dài đến tận bây giờ.
Có hai lý do mà mình không dám tố cáo hay ngăn chặn cá nhân đã nêu trên.
Thứ nhất, vì mối quan hệ giữa những người khác và đối phương vẫn rất bình thường.
Nên mình đã mặc cảm và cho rằng.
Chính bản thân mình đã khiến mối quan hệ trở nên sai trái đến như vậy.
Thứ hai, một vài người mình tâm sự trong khoảng thời gian đó đã khuyên mình không nên tố cáo.
Vì danh dự bản thân và niềm tin rằng vụ việc sẽ không được giải quyết thỏa đáng.
Nhưng dù mình đã cảnh báo rất nhiều lần, cá nhân đó vẫn không dừng lại.
và ngày càng lấn át mình hơn, dẫn đến những lời nói khiếm nhã như trong đoạn chat.
Mình hiểu ra rằng im lặng không phải là cách tốt nhất để giải quyết vấn đề.
Và không có gì sai khi mình lên tiếng cầu cứu.
Khi một mối quan hệ nào đó vượt qua giới hạn cho phép của bản thân.
Mình lật bài ngửa ở đây sau 2 năm nhẫn nhịn để cảnh cáo rằng.
Sức chịu đựng của mình có giới hạn và mình hiền không có nghĩa là có thể lấn tới.
Và mong là những ai đã và đang trải qua những điều kinh khủng như này.
Tin mình đi, các cậu không một mình.
Chỉ cần lên tiếng và cho thấy mong muốn được trợ giúp.
Không có chuyện gì là không thể vượt qua.
Forbes Việt Nam vừa qua cũng đã có động thái mới liên quan đến cách hành xử trong quá khứ.
Của một gương mặt trẻ trong danh sách Forbes Under 30.
Cụ thể, Ngô Hoàng Anh, du học sinh tại Đại học.

Pháp không còn góp mặt trong danh sách Forbes Under 30.
Đăng tải trên trang chính thức của Forbes Việt Nam.
Danh sách những người dưới 30 tuổi nổi bật nhất tại Việt Nam.
Forbes Việt Nam Under 30 do Forbes Việt Nam thực hiện.
Là tập hợp những cá nhân xuất sắc tại Việt Nam.
Danh sách năm nay gồm 26 người.
Trong đó có Ngô Hoàng Anh, 22 tuổi.
Được vinh danh trong lĩnh vực khoa học và giáo dục.
Hiện danh sách 4 Under 30 trên trang chính thức chỉ còn 25 gương mặt.
Hình ảnh và bài viết về Hoàng Anh trên Forbes Việt Nam.
Hiện cũng đang hiển thị dòng chữ Page Not Found.
Trang chủ không tìm thấy.
Ngô Hoàng Anh, 22 tuổi.
Được Ford giới thiệu là trưởng đơn vị nhóm chuyên gia công nghệ thông tin.
Dự báo phòng chống dịch covid mười chín.
Cậu từng là du học sinh trường đại học Ecole Polytechnique Pháp.
2 năm trước, khi trường đại học đóng cửa vì đại dịch COVID-19.
Ngô Hoàng Anh trở về Việt Nam.
Và tham gia nhóm chuyên gia công nghệ thông tin.
Phòng chống dịch covid mười chín của Bộ Y tế.
Cậu trở thành trưởng nhóm của một team nghiên cứu.
Xây dựng nên mô hình dự báo COVID-19 riêng cho Việt Nam.
Mang tên Sacro.
ngô hoàng anh hai mươi hai tuổi
Được biết, mô hình này đã được ứng dụng để dự báo.
Cho hai đợt dịch lớn tại Hải Dương, Bắc Giang.
Và kiểm tra chéo với đợt dịch tại Đà Nẵng.
Với sai số dưới.
Ngô Hoàng Anh cùng cộng sự.
Cũng mang mô hình của mình đi trình bày.
Tại Hội nghị Bệnh phổi Thế giới.
The Union lần thứ 52.
và Hội nghị khoa học bệnh phổi quốc gia lần thứ 8.
Trong hồ sơ trên nền tảng LinkedIn.
Gương mặt này đã từng tham gia tình nguyện.
Cho khá nhiều dự án như dạy toán và tiếng Anh.
Tại Project Sugar, quản lý website, blog.
Giám khảo cuộc thi tìm kiếm tài năng.
toán học trẻ năm hai nghìn mười tám
Cố vấn toán hè Việt Nam khóa 10.
Hiện Ngô Hoàng Anh đang theo học thạc sĩ.
Ngành dịch tễ học thống kê.
Tại trường y trực thuộc Đại học Edinburgh của Anh.
Trong danh sách Forbes Under 30 Việt Nam.
Ngô Hoàng Anh là đại diện trẻ tuổi nhất.
Đứng cạnh nhiều gương mặt nổi bật khác như.
Jidaki, CEO Fedica Mars Lê Yên Thành.
CEO Top CV Trần Trung Hiếu.
danh sách force under ba mươi việt nam
Được tạp chí Forbes công bố thường niên.
Tôn vinh những gương mặt dưới 30 tuổi.
Nổi bật ở nhiều lĩnh vực.
Đội ngũ giám khảo, cố vấn cho mảng giáo dục khoa học.
Cũng là những chuyên gia có ảnh hưởng.
Như Phó Giáo sư Tiến sĩ Võ Trí Hảo.
Tiến sĩ Đàm Quang Minh.
Phó giáo sư tiến sĩ Phan Thị Hà Dương.
Thưa quý vị và các bạn.
Là một người được vinh danh bởi tạp chí uy tín.
Nhưng Ngô Hoàng Anh đã có những hành vi sai lệch.
Bởi đạo đức và lối sống chuẩn mực.
Điều đó làm ảnh hưởng rất nhiều.
Đến danh tiếng của anh.
Mọi thông tin mới nhất về vụ việc.
Sẽ được chúng tôi cập nhật trong những video tiếp theo.
Quý vị và các bạn đừng quên.
Nhấn đăng ký kênh và bấm nút quả chuông.
Để nhận được thông báo khi có tin tức mới nhất.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.